Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu nhanh chóng xuống hiện trường điều tra xác minh, đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương và đồn biên phòng Nậm Xe truy bắt đối tượng.
Đến 23 giờ cùng ngày, kẻ sát nhân đã bị bắt sau 5 giờ gây án tại khu vực rừng Tả Lèng Sung, cách trung tâm xã Bản Lang khoảng 7 km.
Đối tượng Đèo Văn Siêng khai nhận do ấm ức vì bị vợ chồng anh trai ngăn cản không cho đi tìm người vợ đang làm thuê bên kia biên giới.
Hiện tại không có tin tức, nên Siêng đã nhẫn tâm giết hại cả hai vợ chồng anh mình.
Chiều ngày hôm qua tôi muốn lấy vợ lại nhưng mà anh chị nó không cho lấy.
Chú mày lấy vợ lại thì tôi nó sẽ nói oan cho chú.
Bảo chú lấy dao chém con trâu nhà bố Hưng.
Thế xong tôi bực quá.
Thì tôi mới dao đi chém chị hai nhát.
Quay lên lưng anh trai hai đuổi anh trai, anh trai nhảy. Xong tôi đuổi lưng anh trai hai nhát. Sau đấy làm. Sau này tôi cầm dao chạy lên rừng.
Kẻ sát nhân sẽ phải chịu sự trừng trị nghiêm minh của pháp luật. Đèo Văn Siêng rồi sẽ phải trả giá bằng bản án thích đáng.